Khu vực có thời tiết ổn định nhất trên cả nước trong ngày hôm nay vẫn là các tỉnh thành ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Dự báo thời tiết tại đây tiếp tục ít mưa, ngày trời có nắng.
Nhiệt độ trưa chiều giữ ở mức khá cao, khoảng từ 28 đến 30 độ ở khu vực Tây Nguyên và 31 đến 33 độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Nhiệt cao, độ ẩm ban trưa giảm thấp, chỉ còn khoảng từ 65.
Vì thế người dân cũng nên hạn chế các hoạt động lâu ở ngoài trời nắng và bổ sung đầy đủ nước uống.
Trên biển đáng chú ý là ở.
Khu vực biển ngoài khơi của Trung và Nam Bộ, do hiệu ứng cộng dồn của không khí lạnh tiếp tục duy trì gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển còn cao từ 2 đến 3 mét khiến tình trạng biển động.
Trong khi ở khu vực Bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh ở mức cấp 6, giật cấp 8.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.